Quý vị cũng đừng quên nhấn đăng ký kênh để ủng hộ ban biên tập chương trình.

thưa quý vị và các bạn sáng tám chín thông tin từ ubnd phường đại kim quận hoàng mai hà nội cho biết
hai mươi một h ngày bảy chín ubnd phường nhận được thông tin có ca nghi mắc covid mười chín là tiểu thương trợ đại tử
ngay đập tức ubnd phường đã ban hành thông báo về việc tạm thời phong tỏa toàn bộ khu vực
Ubnd phường đã ban hành thông báo về việc tạm thời phong tỏa toàn bộ khu vực chợ Đại Từ, phường Đại Kim.
thời gian phong tỏa từ hai mươi một h ba mươi ngày bảy chín cho đến khi có thông báo mới
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Đại Kim Bùi Thị Kim Khuê, trong thời gian giãn cách xã hội, chợ Đại Từ có 190 hộ kinh doanh các mặt hàng thiết yếu.
Khi phát phiếu đi chợ, phường đã thông báo là người dân có thể đi chợ Đại Từ và các siêu thị.
Nên trong thời gian tạm thời phong tỏa chợ, người dân trên địa bàn phường có thể đi mua hàng ở các siêu thị gần nhà.
Cùng với việc phong tỏa chợ Đại Từ, Ủy ban nhân dân phường Đại Kim cũng đã tạm thời phong tỏa các khu dân cư liền kề.
Bao gồm 1.200 hộ dân thuộc 5 tổ dân phố.
Sau khi có thông báo của Ủy ban nhân dân phường Đại Kim, lực lượng chức năng đã lập nhiều chốt hàng rào tạm thời phong tỏa từ đầu đường Đại Từ.
Tất cả những người bên trong được thông báo ai ở nhà đấy, không được ra ngoài cho đến khi có thông báo mới.
Tại điểm chốt phong tỏa, rất đông người dân có mặt để tiếp tế lương thực.
Và sau khi quay ra đều phải được phun khử khuẩn nhằm hạn chế nguy cơ lây lan dịch Covid-19 ra cộng đồng.
Sáng 8 tháng 9, Hà Nội ghi nhận thêm 4 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, tất cả đều ở quận Ba Đình.
Trường hợp dương tính mới ghi nhận đều được cách ly và thuộc chùm ca bệnh F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng.
Các bệnh nhân nữ 2 tuổi, nữ 6 tuổi, nam 32 tuổi và nữ 56 tuổi ở Phúc Xá Ba Đình đều là người cùng gia đình.
Là F1 của ca COVID-19 đã được cách ly từ ngày 29 tháng 8.
Ngày 7 tháng 9, các bệnh nhân lấy mẫu và xét nghiệm kết quả dương tính.
Như vậy, trong đợt dịch thứ tư, tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận 3.623 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó, số ca ngoài cộng đồng là 1.571 ca, số ca được cách ly là 2.000.
Về công tác xét nghiệm, vừa qua ngành y tế Hà Nội cùng 30 quận huyện thị xã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho người sinh sống.
Trong khu vực phong tỏa, khu vực nguy cơ cao, nhiều ca bệnh, ổ dịch và người thuộc nhóm đối tượng nguy cơ mắc bệnh.
Tính đến hết ngày 7 tháng 9, toàn thành phố đã lấy được 817.765 mẫu, đạt 81,78% kế hoạch.
Kết quả 685.519 mẫu có kết quả, 11 mẫu dương tính và 685.508 mẫu âm tính.
Còn lại 132.246 mẫu chưa có kết quả.
Để hoàn thành được kế hoạch thành phố giao, hiện tại các quận, huyện, thị xã vẫn đang tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm.
Để phát hiện, bóc tách kịp thời các trường hợp F0 ra khỏi cộng đồng, thực hiện cách ly, điều trị theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, Chính phủ vừa yêu cầu Bộ Quốc phòng cùng 10 tỉnh thành phía Bắc.
Chuẩn bị lực lượng sẵn sàng để hỗ trợ Hà Nội phòng chống dịch COVID-19.
Chính phủ yêu cầu Bộ Quốc phòng cùng 10 tỉnh thành phía Bắc chuẩn bị lực lượng sẵn sàng hỗ trợ Hà Nội phòng chống COVID-19.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính, ngày 7 tháng 9, 10 địa phương được đề nghị bao gồm.
Bắc Giang, Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên, Hải Phòng, Hà Nam, Nam Định, Thái Bình và Hòa Bình.
Những nơi này sẽ hỗ trợ Hà Nội xét nghiệm, phân loại F để điều trị.
Truy vết F1 để quản lý, tiêm vaccine covid mười chín.
Trong đợt bùng phát dịch bệnh thứ tư, Hà Nội ghi nhận 3.853 ca covid mười chín.
Những ngày tới, ngành y tế thành phố tiếp tục duy trì công suất 200.000 mẫu xét nghiệm mỗi ngày.
Cần thiết nâng lên 280.000 mẫu một ngày, cố gắng đến 15 tháng 9 hoàn thành lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân.
Ít nhất 3 lần tại khu vực có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Tại khu vực còn lại, thành phố đặt mục tiêu hoàn thành lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân.
Ít nhất một lần, 5 đến 7 ngày một lần, đồng thời xét nghiệm tầm soát 100% với trường hợp ho, sốt, khó thở, viêm đường hô hấp.
Ngành y tế xét nghiệm 3 ngày một lần đối với nhân viên, người lao động tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Và trường hợp nguy cơ cao mắc bệnh. Đến nay, Hà Nội được phân bổ hơn 3,3 triệu liều vaccine.
Đã tiêm được hơn 2,5 triệu liều, dự kiến đến ngày 9 tháng 9 sẽ tiêm hết số còn.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng mùng 8 tháng 9, hệ thống camera quét mã QR hỗ trợ khai báo di chuyển nội địa.
Được triển khai rộng rãi tại nhiều chốt kiểm soát trên địa bàn thành phố.
Theo ghi nhận tại các chốt kiểm soát COVID-19, người dân khá lúng túng trong việc khai báo đi đường qua camera quét mã QR.
Theo ghi nhận vào sáng ngày 8 tháng 9.
Tại các chốt kiểm soát COVID-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Triển khai thêm hệ thống camera quét mã QR hỗ trợ khai báo di chuyển nội địa kết hợp với kiểm tra giấy đi đường của người dân.
Khoảng 6 đến 7 giờ, lượng xe lưu thông khá thưa thớt, người dân khi lưu thông qua đây xuất trình giấy đi đường.
Khai báo di chuyển nội địa trước, sau đó sẽ được lực lượng chốt hướng dẫn cách quét mã QR bằng máy.
Có kết nối với nền tảng dữ liệu dân cư quốc gia, truy vết được F0, F1 khi cần thiết.
Tuy nhiên tại vòng xoay Phú Lâm, quận 6, có thời điểm nhiều người dân lưu thông qua chốt khi được yêu cầu quét mã QR.
nhưng mã QR đã hết hạn hoặc chưa khai.
Trong những tình huống này, lực lượng trực chốt yêu cầu người dân tạm ngưng lưu thông để khai báo di chuyển nội địa.
Theo quan sát, khi lực lượng xe qua chốt kiểm soát tại một thời điểm đông.
Người dân sẽ khó đến sát máy quét để quét mã QR. Nhiều người dân chủ động xuống xe quét mã QR.
Nhiều người khác được lực lượng trực chốt hỗ trợ đưa thiết bị có mã QR đến máy quét nhưng vẫn xảy ra ùn ứ.
Lực lượng trực chốt quét mã bằng điện thoại của mình kết hợp với máy quét được đặt cố định để đẩy nhanh tốc độ.
Khoảng 7 giờ, lượng phương tiện đổ về đông đúc.
Chốt trực có 6 cán bộ toát mồ hôi, điều tiết giao thông, hướng dẫn, quét mã QR cho người dân.
Cạnh máy quét mã QR có bàn trực để laptop và một số cán bộ.
Và một cán bộ túc trực để xác nhận lại thông tin rồi yêu cầu người dân qua chốt.
Nhìn chung vẫn còn nhiều người dân chưa khai báo tại nhà.
Một số người cho biết do không quen sử dụng phần mềm khai báo di biến động dân cư nên khai báo cả tiếng đồng hồ mới xong.
Tại Quảng Ngãi, thêm 19 người mắc COVID-19, ổ dịch Nghĩa An 18 ca.
Còn lại bảo vệ công ty Hoya Lens Việt Nam chi nhánh Quảng Ngãi. Sáng mùng 8.
Tháng 9, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Ngãi cho biết, địa phương vừa ghi nhận thêm 19 ca COVID-19.
Cụ thể, 18 ca thuộc khu phong tỏa Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi trong đợt lấy mẫu lần 2.
Ca còn lại là bảo vệ của công ty Hoya Land Việt Nam, chi nhánh Quảng Ngãi, khu công nghiệp VSIP Quảng Ngãi.
Theo thống kê, từ ngày 26 tháng 6 đến nay, ngành y tế Quảng Ngãi ghi nhận 856 ca COVID-19.
Trong đó 176 ca nằm trong chùm ca bệnh liên quan đến công ty Hoya Lens Việt Nam, chi nhánh Quảng Ngãi, 64 ca tại ổ dịch xã Nghĩa An.
18 trên 19 ca mới mắc COVID-19 ở Quảng Ngãi liên quan đến ổ dịch xã Nghĩa An.
Ngành y tế Quảng Ngãi nhận định tình hình dịch bệnh tại địa phương đang diễn biến rất phức tạp.
Các ca bệnh phát hiện tại cộng đồng có lịch trình di chuyển phức tạp.
Vì vậy, công tác cách ly, khoanh vùng ổ dịch cần triển khai kịp thời, nhanh chóng.
Một số trường hợp F1, F2 chuyển thành F0 làm phức tạp thêm công tác khống chế dịch.
Ổ dịch tại công ty Hoya Lens Việt Nam chi nhánh Quảng Ngãi về cơ bản đã kiểm soát.
Sau lại xuất hiện thêm ổ dịch mới tại một số công ty thuộc khu công nghiệp Quảng Phú.
Ổ dịch tại xã Nghĩa An xuất hiện thêm một số ca bệnh mới.
Vì vậy, cần nhanh chóng khống chế dịch bệnh, tránh lây lan ra cộng đồng.
Ngày 6 tháng 9, ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo áp dụng các biện pháp phòng chống dịch cao nhất.
Theo quyết định số 3986 QĐ-BIT ngày 16 tháng 9 năm 2020 của Bộ trưởng Bộ Y tế, công điện số 1168 CĐBIT ngày 7 tháng 8 năm 2021 của Bộ Y tế.
Về tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và thực hiện giãn cách xã hội tuyệt đối.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu tuyệt đối không ra khỏi nhà, ai ở đâu thì ở đó.
Thực hiện nhà cách ly với nhà, trừ các trường hợp cấp cứu, khám chữa bệnh, xét nghiệm SARS-CoV-2.
Tiêm ngừa covid mười chín, người đi cách ly, điều trị và hoàn thành cách ly, điều trị, xuất viện.
Các trường hợp khẩn cấp như thiên tai, hỏa hoạn, thực hiện vệ sinh môi trường, đô thị, xử lý sự cố điện.
Cấp thoát nước, hệ thống thông tin, hạ tầng kỹ thuật, viễn thông, bưu chính, tác nghiệp báo chí.
Lực lượng phòng chống dịch và ban chỉ đạo trung tâm chỉ huy phòng chống dịch các cấp.
Các trường hợp nêu trên khi ra khỏi nhà phải có giấy đi đường hoặc giấy tờ chứng minh đủ điều kiện lưu thông.
Kèm theo giấy tờ tùy thân.
Thưa quý vị và các bạn, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa cho phép khách hàng trong vùng phong tỏa.
Được tạm hoãn trả nợ đến ngày 7 tháng 9.
Đây là điểm mới trong thông tư số 14 sửa đổi, bổ sung một số điều của thông tư 01 vừa được Ngân hàng Nhà nước ban hành.
Theo các ngân hàng, việc bổ sung quy định này là rất cần thiết để từ đó các ngân hàng có căn cứ.
Để cơ cấu nợ cho các khách hàng gặp khó khăn do dịch bệnh với phạm vi và đối tượng rộng hơn.
Thay vì giới hạn các khoản nợ phát sinh đến trước ngày 10 tháng 6 như trước.
Bên cạnh đó, các khách hàng có khả năng trả nợ nhưng lại không thể đến ngân hàng trả nợ.
do ảnh hưởng bởi dịch bệnh cũng được tạm hoãn trả nợ đến ngày 7 tháng 9.
Thực tế thời gian qua, đặc biệt từ ngày 23 tháng 8 đến nay, người dân nhiều địa phương.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh được yêu cầu ai ở đâu ở yên đó, ít nhất cho đến ngày 15 tháng 9.
Hơn 300 chi nhánh phòng giao dịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cũng đóng cửa.
Gây khó khăn rất nhiều cho các khách hàng đến trả nợ nếu chỉ có tiền mặt mà không có đủ tiền trong tài khoản.
Trước đó, theo quy định tại Thông tư 03 của Ngân hàng Nhà nước.
Điều kiện để được xem xét cơ cấu lại thời hạn trả nợ là khách hàng phải có đề nghị.
Và được ngân hàng đánh giá khách hàng không có khả năng trả nợ đầy đủ, đúng hạn theo hợp đồng.
Thỏa thuận do doanh thu, thu nhập sụt giảm bởi ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Tuy nhiên, trong thực tế, có nhiều trường hợp khách hàng rơi vào trường hợp này.
Nhưng không thể ký được giấy đề nghị cơ cấu do đang bị cách ly, không được ra khỏi địa phương.
Có khách hàng nhiễm Covid-19 và đang điều trị bệnh ở bệnh viện.
Do vậy, thông tư mới ban hành đã tháo gỡ những khúc mắc trên.
Ngoài ra, thông tư này cũng cho phép kéo dài thời gian cơ cấu nợ đến ngày 30 tháng 6.
Tức là thêm 6 tháng so với thông tư 03.
Cùng với cơ cấu nợ, Ngân hàng Nhà nước cũng cho phép tổ chức tín dụng miễn giảm phí cho khách hàng.
đến ngày ba mươi sáu hai nghìn hai mươi hai
Các chuyên gia nhóm công tác COVID-19 của Ấn Độ cho biết.
Đang ghi nhận ngày càng nhiều những triệu chứng mới xuất hiện ở bệnh nhân COVID-19.
Hàng loạt triệu chứng mới do mắc Covid-19 được ghi nhận như giảm thính lực, khô miệng.
Đau nhói đầu, viêm kết mạc, giảm tiết nước bọt và phát ban trên da.
Các chuyên gia nhóm công tác COVID-19 của Ấn Độ cho biết.
Đang ghi nhận ngày càng nhiều những triệu chứng mới xuất hiện ở bệnh nhân COVID-19.
Economic Times ngày 7 tháng 9 đưa tin.
Tiến sĩ Samir Bhargava, chuyên gia bệnh viện Ian Cooper cho biết.
Hiện tượng viêm dây thần kinh thính giác hoặc cục máu đông do nhiễm trùng virus.
Ảnh hưởng tới thính giác tương tự như khứu giác.
Các bệnh nhân biểu hiện sốt theo nhiều dạng khác nhau, một số người hoàn toàn không sốt.
Một số sốt cao trong vài ngày, một số hạ sốt nhưng sau đó nhanh chóng trở nặng.
Các bác sĩ cần nghi ngờ người bệnh mắc COVID-19.
Ngay cả khi không xuất hiện những triệu chứng điển hình như ho, đau họng, khó thở hoặc thở gấp.
Các chuyên gia khuyến cáo.
Dù đã 17 tháng kể từ khi đại dịch Covid-19 bùng phát.
Các triệu chứng mới vẫn tiếp tục được phát hiện.
Giới khoa học rất cần theo sát những triệu chứng như vậy.
Tiến sĩ Rahul Pandit, thành viên nhóm công tác cho biết.
Ngày 7 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố bị can 4 đối tượng về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Ngày 7 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố bị can 4 đối tượng về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Các đối tượng bị khởi tố bao gồm Đinh Văn Phú, sinh năm 1977, Võ Thị Huỳnh, sinh năm 1979.
Vợ Phú, cùng đăng ký thường trú tại xã Vĩnh Quế, thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng.
Và Đinh Văn Mơ, sinh năm 1988, em ruột Phú.
Và Nguyễn Thị Cẩm Thúy, sinh năm 1990, vợ Mơ, cùng đăng ký thường trú tại xã Thuận Hòa, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ đã khởi tố vụ án hình sự.
làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra vào ngày 16 tháng 7 trên địa bàn xã Thuận Hòa.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày 8 tháng 7, bốn đối tượng đi từ phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Về nhà người thân tại ấp 1, xã Thuận Hòa, huyện Long Mỹ.
Bốn đối tượng được cơ quan y tế yêu cầu thực hiện cách ly y tế tại nhà.
Tuy nhiên, bốn đối tượng không thực hiện các biện pháp cách ly y tế theo quy định mà tổ chức nhậu.
Tiếp xúc trực tiếp với nhiều người khác trong gia đình và người dân xung quanh, làm lây lan dịch bệnh.
Bản tin toàn cảnh Covid chiều mùng 8 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan của Bộ Y tế để có được thông tin chính xác nhất nhé các bạn.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.